Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều 10 tháng 7 tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp các tập đoàn kinh tế của Trung Quốc.
Đã và đang tìm kiếm cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, thời gian qua, hai bên thường xuyên duy trì các chuyến thăm.
Và tiếp xúc cấp cao nhằm thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có thương mại và đầu tư.
Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Và Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Việt Nam hiện có môi trường chính trị xã hội ổn định, hệ thống luật pháp đầy đủ về đầu tư nước ngoài.
Đang tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về kinh tế, phù hợp với thông lệ quốc tế cũng như tiến trình hội nhập.
Mà Việt Nam cam kết trong các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã ký kết tham gia.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây cũng là điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư nước ngoài yên tâm hoạt động tại Việt Nam.
Lãnh đạo các doanh nghiệp đánh giá.
Việt Nam có nền kinh tế đang phát triển mạnh mẽ, thuộc nhóm các nước có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Cho rằng Việt Nam còn nhiều tiềm năng và thế mạnh để tiếp tục phát triển hơn nữa.
Lãnh đạo các doanh nghiệp bày tỏ mong muốn đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Hiện tại, một số tập đoàn kinh tế hàng đầu của Trung Quốc đang tiến hành khảo sát.
Tìm hiểu môi trường đầu tư và xúc tiến việc thành lập văn phòng đại diện tại Việt Nam.